Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu đã tổ chức họp báo, thông tin cụ thể về vấn đề cán bộ nhân viên của ngành y tế bị chấm dứt hợp đồng.
Theo thông tin từ buổi họp báo, Sở Y tế buộc phải chấm dứt hợp đồng lao động đối với 137 cán bộ nhân viên này.
Tuy nhiên, các trường hợp này vẫn có cơ hội tiếp tục làm việc trong ngành khi đến đợt tuyển dụng tiếp theo.
Trả lời tại cuộc họp báo, ông Nguyễn Văn Đối, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Lai Châu cho biết, đơn vị mong muốn sử dụng số lao động đang hợp đồng này.
Vì họ đã có thâm niên kinh nghiệm được tập huấn và đào tạo chuyên môn bài bản, mặc dù theo quy định hiện hành, Sở Y tế buộc phải chấm dứt hợp đồng lao động đối với 137 trường hợp này.
Tuy nhiên, hiện Sở Y tế vẫn còn nhiều chỉ tiêu biên chế được tỉnh Lai Châu giao, những trường hợp trên vẫn còn cơ hội làm việc trong ngành trong đợt tuyển dụng tiếp theo của thời gian tới.
Theo người phát ngôn của tỉnh Lai Châu, phương án tiếp tục sử dụng số lao động trên do Sở Nội vụ, Sở Y tế phối hợp với các ngành liên quan bàn bạc thống nhất và tham mưu cho tỉnh để có giải pháp xử lý.
Tuy nhiên phải đảm bảo hợp lý, đúng luật, đúng quy định và đảm bảo quyền lợi cho các lao động đã được ký hợp đồng trong ngành y tế.